Chiều ngày 5 tháng 8, kho xưởng Nhược 131 Cục Hậu cần Quân khu 9 tổ chức lắp ráp 28 tủ lạnh chuyên dụng bảo quản vaccine COVID-19.
Đây là những tủ lạnh chuyên dụng bảo quản vaccine COVID-19, dung tích bảo quản 240 lít, được sản xuất với công nghệ xanh.
Tiêu thụ điện năng ít và thân thiện với môi trường.
Các tủ có thể duy trì điều kiện để vaccine luôn được lưu trữ ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C, ngay cả khi mất điện trong 8 giờ.
Ngoài ra, các tủ này còn được trang bị bộ điều chỉnh điện áp và thiết bị theo dõi nhiệt độ tự động.
Để lưu trữ các loại vaccine rất nhạy cảm với nhiệt độ.
Trong trường hợp nếu có bất thường về nhiệt độ, máy sẽ báo ngay cho những người có trách nhiệm.
Nhiệt độ trong tủ có thể được theo dõi từ xa thông qua một trang web.
Đặc biệt, tủ chuyên dụng này sẽ góp phần đảm bảo hệ thống dây chuyền lạnh.
Có thể lưu trữ vaccine an toàn ở nhiệt độ chính xác trên toàn quốc.
Quân khu 9 là một trong 8 đơn vị trong toàn quân được Bộ Y tế và Cục Quân y Bộ Quốc phòng.
Chọn làm nơi tiếp nhận và cấp phát vaccine cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị để tiếp nhận lô vaccine đầu tiên đều đã sẵn sàng.